Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân.
Đáng chú ý trong số đó là chương trình nghệ thuật Bản Hùng ca tháng 10 do Báo Nhân dân và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam tổ chức.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam và Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội phối hợp thực hiện.
Chương trình là dịp để tôn vinh cuộc cách mạng vĩ đại nhất thế kỷ 20.
Trước khi đến với sự kiện này, mời quý vị cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ hấp dẫn khác diễn ra trong tuần qua.
Tuần qua, đêm nhạc cổ điển Toyota 2017 đã diễn ra tại Nhà hát lớn Hà Nội với chủ đề July Classic, những giai điệu cổ điển truyền thống.
Chương trình là sự tổng hòa giữa màu sắc kịch tính và sự lãng mạn đậm chất cổ điển.
Các nghệ sĩ đã cùng mang đến chương trình nhiều tuyệt phẩm của những năm tháng thuộc thế kỷ 18.
Được viết dành riêng cho nhà hát với nhiều vở kịch kinh điển như Handel Water Music, bản nhạc nước của Handel.
Dải lụa của Rossini, tác phẩm là sự kết hợp của giọng nam cao Dovin và giọng nữ cao Julia.
Công chúng cũng đã rất ấn tượng với Lưu Hồng Quang, một tài năng trẻ đã từng đạt nhiều giải thưởng âm nhạc danh giá.
Như giải đặc biệt tại cuộc thi Chopin châu Á tại Nhật Bản và hiện anh đang giảng dạy tại Học viện Âm nhạc và Biểu diễn Nghệ thuật Úc.
Sự kết hợp của Lưu Hồng Quang với dàn nhạc Royal Philharmonic Concert Orchestra đã đem lại những giai điệu âm nhạc.
Và những cảm xúc khó quên trong lòng khán giả thủ đô.
Toàn bộ số tiền bán vé của chương trình được dành chọn cho quỹ học bổng Toyota hỗ trợ tài năng trẻ âm nhạc Việt Nam.
Dự kiến năm nay sẽ có hơn 100 suất học bổng được trao.
Triển lãm tranh giấy của nhà điêu khắc nổi tiếng Lê Công Thành đã khai mạc tại Trung tâm Mỹ thuật.
Nhiếp ảnh và triển lãm 29 Hàng Bài Hà Nội.
Rất đông nghệ sĩ và công chúng đã đến thưởng ngoạn vẻ đẹp của người phụ nữ qua 39 bức tranh lần đầu được công bố của Lê Công Thành.
Triển lãm trưng bày các bức tranh với chất liệu bột màu vẽ trên giấy để in báo.
Bức tranh này được chọn từ khoảng 300 bức tranh Lê Công Thành vẽ chủ yếu trong 30 năm đổi mới và chưa từng được triển lãm.
Với mong muốn đem đến cho thế giới vẻ đẹp của người đàn bà là một nửa hệ trọng của thế giới này.
Nhà điêu khắc Lê Công Thành đã tạo ra những bức tranh giấy phóng khoáng và mạnh mẽ.
Thể hiện hình ảnh người phụ nữ đầy sức sống, bản năng và khao khát tự do.
Nét vẽ của ông vừa hài hước vừa bay bổng, có sự thuần khiết.
Các bức tranh của ông thể hiện sự trân trọng đối với những người phụ nữ, thể hiện ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Cũng tại Hà Nội mới đây.
Triển lãm Hương sắc trăm miền do câu lạc bộ nhiếp ảnh Thăng Long tổ chức đã khai mạc tại nhà triển lãm 45 Tràng Tiền.
Triển lãm ảnh Hương sắc trăm miền năm 2017 trưng bày 150 tác phẩm.
Đó là những bức ảnh phong cảnh và chân dung con người Việt Nam.
Ghi đậm dấu ấn của các thành viên trong câu lạc bộ trên khắp mọi miền đất nước.
Bên cạnh đó, còn có những tác phẩm được chụp ở nước ngoài như Lào, Trung Quốc, Thái Lan, Hàn Quốc, Pháp, v.v.
Trong thời gian diễn ra triển lãm, một số thành viên của câu lạc bộ có bán ảnh.
Đóng góp một phần kinh phí vào quỹ thiện nguyện của câu lạc bộ.
Đáng chú ý trong số đó là cuốn sách Nước Nga hành trình tới tương lai của nhà báo Hồ Quang Lợi.
và tuyển thơ chiến tranh vệ quốc một nghìn chín trăm bốn mươi một một nghìn chín trăm bốn mươi năm mang tên là nước nga hành trình tới tương lai
1945 mang tên Đợi Anh Về do dịch giả Nguyễn Huy Hoàng và Nguyễn Văn Minh.
Chuyển ngữ từ tiếng Nga sang tiếng Việt.
Đây đều là những cuốn sách công phu thể hiện đời sống tinh thần và những biến động chính trị của nước Nga trong nhiều giai đoạn lịch sử.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng phóng viên truyền hình nhân dân tìm hiểu về các cuốn sách này.
Nước Nga hành trình tới tương lai tập hợp một cách hệ thống các bài viết của nhà báo Hồ Quang Lợi.
Về các sự kiện nóng bỏng diễn ra ở nước Nga từ năm 1990 đến nay.
Qua bốn chương của cuốn sách, tác giả đã tái hiện những diễn biến đầy bão lửa cùng tâm trạng hồi hộp, căng thẳng.
Của biết bao người chứng kiến đêm trước của những đổi thay dữ dội trong thập niên cuối cùng của thế kỷ XX.
Cho đến những thử thách cam go dưới thời Tổng thống Vladimir Putin trong thế cờ quốc tế vô cùng phức tạp hiện thời.
Nước Nga hành trình tới tương lai giúp bạn đọc nhận thức.
Thêm hiểu nước Nga như một cường quốc thế giới, như một đối tác chiến lược toàn diện rất quan trọng của nước ta.
Như dân tộc anh em thân thiết, có vị trí ấm áp trong trái tim nhân dân Việt Nam.
Tại lễ ra mắt sách, rất đông bạn đọc và đồng nghiệp tại các cơ quan báo chí đã có mặt để chia sẻ cùng nhà báo Hồ Quang Lợi.
Về các vấn đề quốc tế phức tạp và khó lường mà tác giả đã đánh giá, bình luận, lý giải một cách thấu đáo.
Và thuyết phục qua các trang viết của mình trong suốt nhiều năm qua.
Hòa chung không khí cả nước.
Hướng tới kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, tuyển thơ Chiến tranh Vệ quốc 1941-1945 mang tên Đợi anh về.
Do dịch giả Nguyễn Huy Hoàng và Nguyễn Văn Minh chuyển ngữ từ tiếng Nga sang tiếng Việt.
Nhà xuất bản Thông tin và Truyền thông ấn hành là một ấn phẩm nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Tập thơ bao gồm 180 bài thơ của 24 nhà thơ tiêu biểu trong nền thơ chiến tranh vệ quốc được chọn dịch ra tiếng Việt.
Những bài thơ này đã thể hiện một cách chân thực về cuộc chiến tranh.
Qua đó tính cách Nga được bộc lộ một cách rõ ràng và sâu sắc nhất.
Thiết, gắn bó giữa hai nước Việt Nga. Gia đình mình đã có ông mình đã từng làm việc ở Nga và cô mình cũng hiện tại cũng đang công tác ở Nga, cho nên.
Mình thật sự rất là xúc động khi có cơ hội may mắn được đến dự một buổi lễ quan trọng như thế này ạ. Hôm nay thì khi mà em đến đây thì em cũng có một cái suy nghĩ rất là đơn giản thôi, là mình muốn xem lại là những cái, có nghĩa em muốn kiểm nghiệm nghiệm lại những cái mà em đã được nghe từ ông bà, bố mẹ. Và ngoài ra thì em thực sự là nghe, bởi vì ông em thì có thời gian công tác ở bên Nga mười mấy năm ấy, thì cũng được nghe rất nhiều bài hát Nga, thì hôm nay em đến đây thì em cũng muốn được nghe lại những cái bài hát đó. Và để nói về cái cảm nhận của một người trẻ như em thì em thấy là hôm nay là một buổi lễ nó rất là trang trọng và nó cũng rất là tình cảm và cũng là tình nghĩa giữa hai nước. Nước Nga hùng vĩ với một bề dày lịch sử hào hùng, một thế giới của nghệ thuật.
Giàu bản sắc văn hóa, được cả thế giới công nhận và ngưỡng mộ.
Và chương trình nghệ thuật Bản Hùng ca tháng 10 chính là cầu nối đưa những giá trị văn hóa đặc sắc ấy đến gần hơn với nhân dân Việt Nam.